Và trên thế giới, chúng tôi luôn gửi trọn niềm tin và hy vọng vào tất cả các bạn. Quan hệ Việt Nam Trung Quốc đang trên đà phát triển tốt, mong các bạn thanh niên nắm vững thời cơ, nhận thức sâu sắc về ý nghĩa hiện thực và ý nghĩa chiến lược để thúc đẩy quan hệ hai nước liên tục phát triển, tận dụng cơ hội du lịch, du học, làm ăn để tạo thêm sự hiểu biết lẫn nhau.

Đây, Bộ Y tế đã có dự thảo luật về máu và tế bào gốc trình Thủ tướng, gửi Bộ Tư pháp thẩm định. Bộ Y tế đã đưa ra hai giải pháp vận động hiến máu, bắt buộc và tự nguyện để tham khảo.
Bộ Y tế đã chủ động lựa chọn ra phương án thứ hai, tức là phương án tự nguyện để đưa vào dự thảo luật về máu và tế bào gốc. Tuy nhiên, đã xuất hiện một số trích dẫn chưa chính xác về dự thảo luật này, dẫn đến hoang mang trong dư luận.
Trong dự thảo tờ trình, Bộ Y tế nêu rõ bối cảnh xây dựng luật.
Tình trạng khan hiếm máu phục vụ điều trị bệnh nhân hiện nay, đồng thời đưa ra hai giải pháp để tham khảo. Thứ nhất là bắt buộc công dân hiến máu mỗi năm một lần, trừ một số trường hợp đặc biệt. Giải pháp thứ hai, quy định hiến máu là hoạt động tự nguyện. Cũng trong tờ trình, Bộ nêu quan điểm ủng hộ hiến máu tự nguyện và khẳng định đưa phương án này vào dự luật.
bộ y tế nêu rõ bối cảnh xây dựng luật
Về cái hành trình đỏ, về cái ngày chủ nhật đỏ, thế và một cái giọt máu nghĩa tình vì đồng đội, thì đấy là các cái phong trào rồi là các cái chương trình, các cái ngày hội hiến máu chúng ta đã huy động sôi nổi rất nhiều ở các cái tầng lớp nhân dân tham gia vào hiến máu. Và cái việc mà hiến máu của các cái đối tượng này thì nó đã là một cái hành động có thể nói là rất nhân văn, nhân đạo.
Cũng theo đại diện Bộ Y tế, trong dự thảo, Bộ chưa đề cập gì đến đề xuất.
Công dân bắt buộc hiến máu một năm một lần mà vẫn dựa trên cơ sở hiến máu tình nguyện.
Bên cạnh đó, quan điểm xây dựng luật hiện nay là phải dựa trên bằng chứng về mặt khoa học để chứng minh hiến máu tự nguyện là tối ưu thì phải đưa ra giả định.
Bộ Y tế là bảo vệ cái phương án hiến máu tình nguyện thì nó phải có một cái giả định là bắt buộc thì như thế nào.
Thế sau đấy thì chúng tôi có phân tích là cái hiến máu bắt buộc là nó không thích ứng với lại cái điều kiện kinh tế xã hội.
Cũng như là cái hệ thống pháp luật của Việt Nam. Máu là cái quyền nhân thân của con người thì chúng ta không thể tiếp cận dưới góc độ bắt buộc được.
Dự kiến Quốc hội cho ý kiến đối với dự án luật này vào kỳ họp thứ 7 năm 2018 và thông qua vào kỳ họp thứ 8 năm 2019.
Thưa quý vị và các bạn, thực hiện quyết định khởi tố tại tòa của phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án thất thoát hơn 9.000 tỷ tại Ngân hàng Xây dựng Việt Nam VNCB.
Tối ngày 10 tháng 1, cơ quan điều tra đã tống đạt các quyết định bắt tạm giam.
Ông Hoàng Văn Toàn, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại Tín, tiền thân của Ngân hàng Xây dựng Việt Nam, và ông Trần Sơn Nam, nguyên Tổng Giám đốc Ngân hàng Đại Tín.
Trước đó, tại phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án thất thoát hơn 9.000 tỷ đồng tại Ngân hàng Xây dựng, hội đồng xét xử đã quyết định khởi tố vụ án hình sự về hành vi cố ý làm trái các quy định của nhà nước gây hậu quả nghiêm trọng đối với Hội đồng tín dụng Ngân hàng Đại Tín gồm ông Hoàng Văn Toàn và các thành viên tham gia duyệt cấp tín dụng cho công ty Đại Hoàng Phương và công ty Thịnh Quốc với tổng số tiền 650 tỷ đồng.
Hai khoản vay trên đã gây thiệt hại 470 tỷ đồng cho ngân hàng Đại Tín.
Ngoài ông Hoàng Văn Toàn và ông Trần Sơn Nam, 7 thành viên của Hội đồng tín dụng Ngân hàng Đại Tín cũng bị bắt tạm giam.
Tất cả đã bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về quản lý kinh tế và tham nhũng C46 di lý ra Hà Nội để phục vụ điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, để bảo đảm nhu cầu đi lại cũng như là vận chuyển hàng hóa cho bà con đất đảo Lý Sơn trước và trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Tỉnh Quảng Ngãi huy động phương tiện tàu thuyền tăng chuyến tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại.
Theo ban quản lý cảng Sa Kỳ, hiện mỗi ngày có 4 đến 5 chuyến tàu cao tốc vận tải khách từ đất liền ra đảo Lý Sơn và ngược lại, vận chuyển hơn 1.000 lượt khách ra đảo.
Bên cạnh đó, nhiều tàu thuyền cũng đã tham gia vận chuyển hàng hóa Tết ra huyện đảo Lý Sơn.
Mỗi ngày trung bình có khoảng 70 tấn hàng hóa, nhu yếu phẩm được đưa ra đảo, phục vụ nhu cầu mua sắm Tết cho bà con nhân dân.
Để đảm bảo phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao trong dịp Tết, hiện ngành giao thông vận tải Quảng Ngãi đã bố trí tăng cường 10 phương tiện tàu cao tốc vận tải khách trong đợt cao điểm.
Các phương tiện được phân chuyến chạy luân phiên, không để xảy ra tình trạng ùn ứ khách ở hai đầu cảng, đất liền và đảo.
Hiện thời tiết trên biển đang diễn biến phức tạp nên huyện Lý Sơn tăng cường vận chuyển hàng hóa Tết để chủ động nguồn lương thực, thực phẩm trên đảo.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi cũng đã triển khai bán vé Tết tuyến Sa Kỳ Lý Sơn cho nhân dân và du khách trong những ngày Tết. Thưa quý
các phương tiện được phân chuyến chạy luôn phiên không để xảy ra tình trạng ủ nướng khách ở hai đầu cảng đất liền và đảo
Trồng mai bằng kinh nghiệm của mình, họ đã nỗ lực chăm sóc cây mai để kịp cung ứng ra thị trường, phục vụ Tết 2017. Hiện giờ là coi như cái số mà cái lượng mai á, mà nó nở sớm á, thì vận chuyển ra Bắc, còn cái mai nào mà nó nở muộn á, thì mình đưa vào Nam, tại thời tiết của miền Nam là nó nắng ấm hơn ở phía Bắc. Thì nói chung là cái tình hình cây mai vẫn ổn định và bình thường để mà phục vụ cho cái Tết.
Trái với suy nghĩ của nhiều người cho rằng làng mai đã bị lũ lụt tàn phá, không còn mai cung ứng ra thị trường dịp Tết Đinh Dậu.
Tuy nhiên người dân vẫn bảo vệ được những chậu mai và kịp thu hoạch để cho mọi người mua về trưng bày ngày Tết.
Mai Nhơn An đã sẵn sàng đón Tết với bà con khắp mọi miền đất nước.
Hiện nguồn mai cảnh ở Nhơn An rất dồi dào và chất lượng mai tốt.
Mặc dù giá mai có tăng nhưng năm nay mai đẹp không thiếu để đến với người yêu mai.
Tại các vườn mai, cảnh mua bán đang diễn ra tấp nập.
Chuẩn bị mai đỡ cho lặt lá canh hoa cho nó đầy đủ rồi đỡ cho là mình canh bắc có nam có, cho cung cấp cho nó đầy đủ.
Thành là mai cũng vẫn cứ đẹp chứ không có bị tổn thất gì bao nhiêu đâu.
Về với làng mai Nhơn An những ngày này mới thấy không khí vui xuân đón Tết đang đến rất gần.
Tạm bỏ qua một năm 2016 với nhiều khó khăn vất vả do hạn hán mưa lũ.
Người dân nơi đây đang chào đón một năm mới với niềm tin mới.
Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Barack Obama khẳng định sự tin tưởng vào tương lai của nước Mỹ.
Lực lượng Iraq tiến sâu vào thành trì của IS ở Mosul.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, Tổng thống sắp mãn nhiệm Mỹ Barack Obama đã có bài diễn văn chia tay.
Gửi tới người dân từ thành phố quê nhà Chicago.
Tiểu bang Illinois, khép lại hai nhiệm kỳ làm người đứng đầu nước Mỹ.
Bài phát biểu cuối cùng của vị Tổng thống Mỹ thứ 44 đã thể hiện niềm tin mãnh liệt vào năng lực của người dân Mỹ.
Trong việc mang lại sự thay đổi lớn lao của đất nước.
Mở đầu bài diễn văn cuối cùng trên cương vị Tổng thống Mỹ, ông Obama nhắc lại sự kiện.
Cách đây 9 năm, ông đã chấp nhận ra tranh cử tổng thống tại chính thành phố quê hương Chicago.
Nơi ông đã tìm được sức mạnh của niềm tin rằng nước Mỹ có thể thay đổi, tiến lên phía trước.
Và đó không chỉ là niềm tin của ông mà còn là hơi thở trong trái tim nhiều người dân.
Còn nhớ 8 năm trước, đất nước chúng ta chìm sâu vào suy thoái kinh tế. Giờ đây tôi tin rằng nước Mỹ.
Sau 8 năm qua đã trở nên tốt đẹp hơn, hùng mạnh hơn, một đất nước của hy vọng, tự do và bình đẳng.
Cho tất cả mọi người. Nước Mỹ đã thoát khỏi suy thoái, kinh tế phát triển ổn định, các ngành công.
Nghiệp chủ chốt như chế tạo ô tô được phục hồi và nước Mỹ đang trải qua giai đoạn tăng trưởng việc làm dài nhất trong lịch sử.
Chương trình chăm sóc sức khỏe giá rẻ Obamacare là điều đáng tự hào vì nhờ đó mà hơn 20 triệu người dân được cấp bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, tôi cũng phải thừa nhận rằng nền dân chủ Mỹ đang bị thách thức, chia rẽ và mâu thuẫn vẫn tồn tại.
Đây không phải là điều có thể khắc phục trong một sớm một chiều.
Mỹ sẽ là quốc gia giàu có, hùng mạnh và được tôn trọng trên thế giới. Tuổi trẻ và khát vọng.
Sự cởi mở và đa dạng, tiềm năng vô tận và sự khai phá sẽ mở ra tương.
Cho nước Mỹ. Đối với tôi và Michelle, Chicago là nơi bắt đầu tất cả. Đó là thành phố cho chúng.
Tôi thấy sức mạnh và vẻ đẹp tinh túy của người dân Mỹ. Nước Mỹ là câu chuyện không thể nói trong.
Đôi ba phút mà phải từ thế hệ này qua thế hệ khác. Chúng ta giúp nước Mỹ ngày càng tốt đẹp hơn.
Mạnh mẽ hơn cho các thế hệ mai sau. Kết thúc bài phát biểu, Tổng thống Obama.
Cũng gửi lời cảm ơn đệ nhất phu nhân Michelle Obama và hai con gái luôn sát cánh bên ông.
Trong những năm qua, ông cũng không quên gửi lời tri ân Phó Tổng thống Joe Biden cùng các cộng sự.
Luôn sát cánh bên ông trên con đường lãnh đạo nước Mỹ. Đối với người dân Mỹ, ông kêu gọi sự tin tưởng.
Ở khả năng thay đổi của mỗi người để khiến nước Mỹ mạnh mẽ hơn và tốt đẹp hơn.
Theo Sách Trắng Quốc phòng năm 2016 của Hàn Quốc vừa được công bố, Triều Tiên gần đây đã đạt được.
Những bước tiến đáng kể trong việc tăng cường khả năng hạt nhân như lượng nguyên liệu và công nghệ.
Thu nhỏ đầu đạn. Sách trắng quốc phòng năm 2016 của Hàn Quốc được công bố trong bối cảnh.
Tình trạng căng thẳng đang gia tăng sau khi Triều Tiên tuyên bố sẽ phóng tên lửa đạn đạo liên lục.
Địa có thể bắn tới phần lãnh thổ của Mỹ. Sách trắng quốc phòng 2016 vừa được Bộ Quốc phòng.
Hàn Quốc công bố đánh giá quân số Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên khoảng 1,28 triệu quân.
Tăng 80.000 quân trong 2 năm. Bộ binh tăng từ 1,02 triệu lên 1,10 triệu quân.
Tương đương với 10 quân đoàn. Không quân giảm từ 120.000 còn 110.000 quân với 5 sư đoàn. Hải quân.
Vẫn duy trì 60.000 quân. Cũng theo tài liệu này, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc nhận định Triều Tiên hiện.
Sở hữu khoảng 50 kg plutonium ở cấp độ có thể dùng để chế tạo vũ khí, đủ để sản xuất 10 đầu.
Đạn hạt nhân. Con số này trong sách trắng quốc phòng của Hàn Quốc công bố năm 2014 chỉ là 40 kg.
Một quan chức Bộ Quốc phòng Hàn Quốc được dẫn lời cho rằng Triều Tiên chưa làm chủ được các công nghệ liên quan đến.
Tên lửa đạn đạo liên lục địa ICBM và hiện đang trong quá trình hoàn thiện khả năng bay của tên.
Lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm. Liên quan đến cuộc chiến chống khủng bố tại Iraq, các lực lượng an
Ninh của nước này đang tiếp tục tiến sâu vào khu vực phía đông của thành phố Mosul nhằm giành.
Lại thành trì cuối cùng mà tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng đã chiếm đóng ở miền Bắc Iraq.
Đợt tiến quân mới nhất của lực lượng chống khủng bố Iraq đã khiến phiến quân IS phải rút về khu.
Vực phía tây Mosul nằm bên kia sông Tigris, chia cắt hai cây cầu nhằm ngăn lực lượng chính phủ Iraq.
Tấn công giải phóng phía tây Mosul. Trên mặt trận Đông Nam, quân đội đã tiến sâu vào các khu vực.
Al-Salam, Palestine, Sumer, Yarimia và Sahiron, tiêu diệt hàng chục tay súng IS và phá hủy hai.
Xe chở súng máy hạng nặng. Sau gần 2 tháng phát động chiến dịch quân sự quy mô lớn, nhiều khu.
Vực xung quanh Mosul đã được giải phóng khỏi tay IS. Trong một thông tin liên quan, ngày 10 tháng 1.
Vừa qua, Bộ trưởng Quốc phòng Anh Michael Fallon đã đề ra ba ưu tiên chủ yếu trong năm 2017, trong.
Đó ưu tiên đầu tiên là tăng cường hợp tác với liên quân trong cuộc chiến chống lại lực lượng nhà.
Nước Hồi giáo IS tự xưng, quyết tâm đánh bật IS ra khỏi Iraq. Trong khi đó, tình hình chính trị kinh.
Tế bất ổn đã khiến Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro phải quyết định thành lập một bộ chỉ huy chống.
Nhằm bảo đảm an ninh, hòa bình đất nước, đồng thời ngăn chặn mọi âm mưu phá hoại của thế lực thù địch.
Theo đó, Bộ Chỉ huy chống đảo chính sẽ gồm nhiều gương mặt chủ chốt trong chính phủ.
Gồm các bộ trưởng ngoại giao, quốc phòng, nội vụ và Phó Tổng thống Tarek El Aissami mới được bổ nhiệm.
Ông Maduro nhấn mạnh bộ chỉ huy này có nhiệm vụ thực thi các chính sách ngăn ngừa.
Giúp ổn định đất nước trước mọi âm mưu bạo lực chống phá nhà nước.
Nhân dịp này, Tổng thống Venezuela đã một lần nữa kêu gọi phe đối lập quay lại bàn đối thoại.
Chính trị và giải quyết các bất đồng giữa hai bên. Trước đó, Quốc hội Venezuela do phe đối lập chiếm.
Đa số bỏ phiếu thông qua tuyên bố cho rằng Tổng thống Maduro phải chịu trách nhiệm về cuộc khủng.
Hoảng kinh tế hiện nay của đất nước, đồng thời yêu cầu tiến hành cuộc bầu cử. Tuy nhiên,
Tòa án tối cao Venezuela đã bác bỏ tuyên bố này của Quốc hội.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự tối nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.